Từ sáng mai, ngày 27 tháng 7, vùng biển Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để ứng phó với cơn bão số 1, chiều nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị trực tuyến với các địa phương để lên phương án triển khai công tác ứng phó với bão số 1.
Tại cuộc họp này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, yêu cầu các địa phương phải hết sức chú ý, tuyệt đối không chủ quan, nhất là đối với các địa phương vùng Đông Bắc.
Riêng đối với các khu vực ven biển, yêu cầu khẩn trương kêu gọi tàu thuyền tìm nơi tránh trú an toàn. Về nội dung này thì chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo là bám sát. Đặc biệt, phải chú ý đến việc neo đậu tàu lớn của các doanh nghiệp đóng tàu và vận tải biển, tránh va đạp vào cầu, cống.
Các khu vực nuôi trồng thủy sản lên phương án chằng chống và hạn chế tối đa người dân ở lại các chòi phía ngoài đê, sẵn sàng các phương án tiêu úng để bảo vệ lúa hè thu và các hồ chứa đê kè.